Ngày 1 tháng 3 vừa qua, Thạc sĩ bác sĩ Tạ Thị Hà Phương, khoa phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ và phục hồi chức năng Bệnh viện Gia Liễu Trung ương cho biết.
Các bác sĩ của đơn vị này vừa tiếp nhận một bệnh nhân nữ 37 tuổi bị áp xe sau khi tiêm filler chất làm đầy vào mông.
Trước đó, bệnh nhân có tiêm filler để nâng cấp vòng 3 tại một cơ sở của người quen, không rõ được tiêm loại thuốc gì.
Sau tiêm 2 ngày, bệnh nhân xuất hiện khối sưng, nóng đỏ, đau vùng mông, kèm các dấu hiệu nhiễm trùng như sốt.
Bệnh nhân tự sử dụng thuốc kháng sinh và hạ sốt tại nhà nhưng các triệu chứng không thuyên giảm.
Sau khi xuất hiện các biểu hiện chảy dịch, chảy mủ thì bệnh nhân mới đến khám tại Bệnh viện Gia Liễu Trung ương.
Sau khi thăm khám, các bác sĩ chẩn đoán bệnh nhân bị biến chứng nhiễm trùng sau tiêm filler.
Nguyên nhân do kỹ thuật không đảm bảo vô trùng và sử dụng các sản phẩm filler không an toàn của những người không có chuyên môn.
Theo thạc sĩ bác sĩ Tạ Thị Hà Phương, đây là biến chứng hay gặp ở người tiêm filler tại các cơ sở không uy tín.
Để điều trị ca bệnh này, bác sĩ đã phẫu thuật trích rạch áp xe, điều trị kháng sinh an toàn và chăm sóc tại chỗ.
Cùng hỗ trợ tâm lý cho người bệnh.
Tuy nhiên, người bệnh có thể gặp những di chứng về thể chất hoặc tinh thần.
Chuyên gia da liễu cho biết thêm, hiện nay cùng với sự phát triển của kinh tế xã hội.
Đời sống ngày càng được nâng cao thì nhu cầu làm đẹp của người dân ngày càng lớn.
Để đáp ứng nhu cầu tăng cao đó, rất nhiều spa thẩm mỹ viện đã ra đời.
Song song với những cơ sở có chất lượng chuyên môn cao được thẩm định và kiểm tra kỹ càng.
Thì còn tồn tại rất nhiều cơ sở mở chui, kỹ thuật viên không được đào tạo bài bản.
Thậm chí không có chuyên môn về y tế vẫn ngang nhiên thực hiện các thủ thuật xâm lấn lên người khách hàng.
Bệnh viện Gia Liễu Trung ương từng ghi nhận rất nhiều trường hợp là hậu quả của những spa chui này.
Hầu hết do tâm lý ham giá rẻ, tin vào những lời trèo kéo ngọt ngào trên internet để rồi tiền mất tật mang.
Trong các bệnh nhân vào viện, biến chứng sau tiêm filler chiếm một số lượng tương đối lớn.
Tiêm filler hay tiêm chất làm đầy là thủ thuật tiêm đưa hợp chất có tác dụng làm đầy tự nhiên.
Đến vị trí tại các nếp gấp và mô trên khuôn mặt để làm giảm sự hiện diện của nếp nhăn.
Và hồi phục sự căng đầy trên khuôn mặt, giảm dần các triệu chứng lão hóa theo thời gian.
Tuy nhiên, tiêm filler chỉ thực sự an toàn và có hiệu quả khi được thực hiện tại các cơ sở y tế có chuyên môn.
Khi khách hàng chọn những cơ sở không được cấp giấy phép, nguy cơ tai biến rất cao.
Có thể để lại nhiều biến chứng nặng nề, thạc sĩ bác sĩ Tạ Thị Hà Phương nói.
Theo các chuyên gia, hiện nay các loại filler được FDA, cơ quan quản lý thực phẩm và thuốc Hoa Kỳ cấp phép.
Vẫn mang lại sự hiệu quả, linh hoạt và an toàn, với tỷ lệ biến chứng thấp và phần lớn ở mức độ nhẹ.
Như bầm tím, ban đỏ, nóng rát tại chỗ, song filler vẫn là chất lạ đối với cơ thể.
Nếu bị lợi dụng hoặc thực hiện bởi người thiếu chuyên môn thì có thể gặp nhiều biến chứng khó lường.
Như nhiễm trùng, áp xe, tắc mạch, hoại tử.
Vì vậy, những khách hàng có nhu cầu làm đẹp nên chọn những cơ sở uy tín chuyên môn cao.
Đã được thẩm định bởi các cơ quan có thẩm quyền, sử dụng loại thuốc tiêm với nguồn gốc xuất xứ rõ ràng được cấp phép sử dụng.